Thưa quý vị và các bạn, một rãnh mây rông từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống nước ta.
Mang tới cho khu vực vùng núi phía Bắc những cơn mưa rào và rông về đêm.
Đêm nay, rãnh mây rông sẽ nâng hẳn trục lên phía bắc.
Chỉ còn tác động yếu đến khu vực vùng núi phía Bắc.
Nên mưa sẽ giảm xuống còn một vài nơi, tập trung ở khu vực Lào Cai, Hà Giang và Cao Bằng.
Sang ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây phát triển trở lại, trở thành hình thế chính chi phối.
Miền Bắc trời sẽ có nắng từ sớm, mức nhiệt ngày sẽ trở lại ngưỡng cao.
Khu vực các tỉnh Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La, Hà Giang, Cao Bằng, Lạng Sơn, Thái Nguyên và Bắc Giang.
Nhiệt độ cao từ 35 cho đến 37 độ.
Với Hòa Bình, Hà Nội và các tỉnh thành phố thuộc khu vực Nam Đồng bằng Bắc Bộ.
Nhiệt độ trở lại ngưỡng nóng gắt từ 37 cho đến 39 độ.
Miền Trung tiếp tục là chuỗi ngày nóng gắt.
Sang ngày mai, vùng thấp nóng vẫn là hình thái chi phối thời tiết miền Trung.
Vì vậy ở miền Trung, thời tiết chủ đạo vẫn là nắng và nóng.
Khu vực từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ ở ngưỡng cao từ 38 cho đến 39 độ.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên, nhiệt độ cao từ 36 cho đến 37 độ.
Còn ở khu vực từ Khánh Hòa trở vào đến Bình Thuận trời dịu hơn.
Nhiệt độ giao động trong khoảng.
Từ 35 cho đến 36 độ.
Ở phía Nam, gió mùa Tây Nam đang hoạt động ngày một mạnh hơn.
Trong đêm nay, ở khu vực Nam Tây Nguyên, vùng ven biển các tỉnh Nam Bộ vẫn còn có mưa.
Nên nhiệt độ đêm ở cả Nam Bộ và Tây Nguyên không cao.
Phổ biến là từ 20 cho đến 23 độ tại khu vực Tây Nguyên.
Và từ 23 cho đến 26 độ tại khu vực Nam Bộ.
Ngày mai, hai khu vực này đều có mưa sớm.
Diện mưa nhiều nơi trải đều khắp cả hai khu vực.
Mức nhiệt cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên.
Duy trì trong khoảng từ 31 cho đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ là từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa không mưa.
Gió Nam đến Tây Nam ở mức cấp 4 đến cấp 5.
Nhiệt độ là từ 29 cho đến 35 độ.
Khu vực huyện đảo Trường Sa có mưa rào và rông rải rác.
Gió Tây Nam ở mức cấp 4 đến cấp năm.
Nhiệt độ là từ 28 cho đến 34 độ.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai.
Tại các tỉnh thành phố trên cả nước.